Những năm qua, mặc dù ngành chăn nuôi gặp nhiều khó khăn, nhưng chăn nuôi gà vẫn tăng trưởng đều đặn, với trung bình khoảng 6% mỗi năm.
Do đó, việc bảo đảm chất lượng sản phẩm và tìm đầu ra ổn định cho các hộ chăn nuôi gà đang là vấn đề mà các địa phương đặc biệt quan tâm.
Trong những năm gần đây, ngành chăn nuôi nói chung và chăn nuôi gà nói riêng ở nước ta đã có những bước phát triển vượt bậc.
Nhiều địa phương đã thực hiện chuyển đổi từ chăn nuôi nhỏ lẻ, phân tán sang chăn nuôi gia trại, trang trại công nghiệp, nhưng tỷ lệ các nông hộ chăn nuôi nhỏ lẻ manh mún vẫn chiếm đa số.
Điều này đã gây khó khăn trong việc phát triển, nâng cao năng suất, chất lượng và tìm đầu ra ổn định cho các nông hộ.

Hoạt động khuyến nông trong lĩnh vực chăn nuôi gà đẩy mạnh việc chuyển giao các tiến bộ kỹ thuật chăn nuôi.
Với 6 dự án khuyến nông trong lĩnh vực chăn nuôi gà với quy mô 1.009.340 con.
Với 9.297 hộ tham gia do Trung tâm Khuyến nông Quốc gia triển khai và quản lý.
Đã góp phần tập huấn kỹ thuật cho 6.816 lượt người trong và ngoài mô hình.
Tổ chức cho 2.510 người tham quan nhân rộng mô hình.
Thông qua các mô hình này thì các tiến bộ kỹ thuật đã đưa được đến bà con nông dân.
Các tiến bộ kỹ thuật về vấn đề công tác giống, khuyến cáo bà con nông dân chúng ta.
Là phải mua giống từ những cơ sở có uy tín, có chất lượng và được tiêm phòng đầy đủ.
Đặc biệt là tiêm phòng với bệnh Marek.
Cái thứ hai nữa là về công tác về kỹ thuật chăn nuôi, vấn đề chuồng trại chăn nuôi.
Vấn đề thức ăn chăn nuôi, vấn đề nước uống, rồi vấn đề vệ sinh thú y trong chăn nuôi.
Chúng tôi đánh giá là liên kết chuỗi, liên kết sản xuất cũng là một cái nội dung rất là quan trọng trong.
Để giảm cái giá thành chăn nuôi và tạo ra cái chăn nuôi bền vững cho người chăn nuôi.
Tại diễn đàn giải pháp nâng cao hiệu quả chăn nuôi gà vườn đồi theo chuỗi giá trị.
Do Trung tâm Khuyến nông Quốc gia phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Bắc Giang.
Và Ủy ban Nhân dân huyện Yên Thế tổ chức. Các đại biểu đã đưa ra nhiều giải pháp.
Để nâng cao hiệu quả chăn nuôi gà vườn đồi theo chuỗi giá trị.
Như ứng dụng nhanh các tiến bộ kỹ thuật về giống, thức ăn, thú y, chuồng trại, quy trình nuôi dưỡng.
Các công nghệ tiên tiến trong khu vực để nâng cao năng suất, chất lượng, hạ giá thành sản phẩm.
Đặc biệt, cần gắn sản xuất với giết mổ, chế biến, thị trường trên cơ sở hỗ trợ từng bước.
Xây dựng các cơ sở giết mổ, chế biến gia cầm tập trung, công nghiệp, bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.